Thưa quý vị, lực lượng cứu hộ Đài Loan Trung Quốc đã giải cứu 9 người bị mắc kẹt bên trong một hang co men theo sườn núi ở phía đông vùng lãnh thổ này sau trận động đất có độ lớn 7,4 ở huyện Hoa Liên.
Theo đó, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 9 người còn sống trong động Cửu Khúc, một địa điểm du lịch nổi tiếng ở Đài Loan, Trung Quốc.
Cũng trong ngày 5 tháng 4, lực lượng cứu hộ tìm thấy thêm hai nạn nhân bị mất tích trong trận động đất. Cả hai người này đều không thấy dấu hiệu của sự sống.
Trước đó ngày 3 tháng 4, trận động đất có độ lớn 7,4 đã xảy ra ở vùng biển gần huyện Hoa Liên, kéo theo nhiều dư chấn.
Trận động đất mạnh nhất trong 25 năm qua tại Đài Loan đã khiến ít nhất 12 người thiệt mạng và hơn 1.100 người bị thương.
Hiện công tác tìm kiếm người mất tích vẫn đang khẩn trương diễn ra.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby mới đây cho biết.
Mỹ đang trong tình trạng cảnh giác cao độ, chuẩn bị cho một cuộc tấn công tiềm tàng.
Của Iran nhằm vào tài sản của Israel hoặc Mỹ trong khu vực nhằm đáp trả cuộc tấn công vào đại sứ quán Iran ở Syria.
mỹ đang trong tình trạng cảnh giác cao độ chuẩn bị cho một cuộc tấn công tiềm tàng của ấn độ trung quốc và trung quốc
nhà trắng john kirby mới đây cho biết mỹ đang trong tình trạng cảnh giác cao độ chuẩn bị cho một cuộc tấn công tiềm tàng của ấn độ trung quốc và trung quốc

nhà trắng john kirby mới đây cho biết mỹ đang trong tình trạng cảnh giác cao độ chuẩn bị cho một cuộc tấn công tiềm tàng của ấn độ trung quốc và trung quốc
Sau hơn 2 năm triển khai, dự án dạy đàn ông chăm sóc gia đình đã mang tới một số tác động tích cực.
Một cuộc khảo sát cuối năm 2023 do chính quyền Bogota thực hiện cho thấy sự phân công công việc gia đình giữa phụ nữ và đàn ông đã trở nên bình đẳng hơn so với năm 2021.
Thậm chí, số nam giới phụ trách hoàn toàn việc nhà đã tăng từ 9,5 lên hơn 20%.
Giới chức cũng kỳ vọng dự án có thể dần giải quyết quan niệm nam tính độc hại, giúp thành phố nhanh chóng tiến tới mục tiêu bình đẳng giới trong tương lai.